Còn với hành vi cướp giật tài sản, Hà Quang Vinh sinh năm 2004 và Khổng Văn Kiên sinh năm 2005.
Đều ở huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương.
Ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 8 tháng 10, chị Nguyễn Thị Oanh là thanh niên tình nguyện.
Tham gia công tác phòng chống dịch covid mười chín, đi xe máy đèo bạn đến chốt kiểm dịch.
Trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc địa bàn xã Kim Long, huyện Tam Dương.
Để làm nhiệm vụ thì đã bị Vinh và Kiên đi xe máy cùng chiều vượt lên cướp giật chiếc điện thoại.
Di động trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vinh và Kiên tại nhà trọ ở thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ được tăng vật của vụ án.
Cùng một xe máy không có biển kiểm soát là phương tiện mà các đối tượng đã sử dụng.
Để thực hiện hành vi phạm tội.